Của các loại tội phạm và tệ nạn xã hội có chiều hướng gia tăng.
Các đối tượng thường lợi dụng các vùng giáp danh nhằm trốn tránh pháp luật.
Giữa năm 2023, bị can Trần Văn Bình, quê tỉnh Nghệ An, phạm tội trộm cắp tài sản trên địa bàn xã Suối Cát, huyện Xuân Lộc, đã nhanh chân trốn khỏi địa phương.
Tuy nhiên, với quyết tâm không để lọt tội phạm, sau một thời gian truy nã, đối tượng Bình đã bị công an huyện Xuân Lộc bắt khi đang lẩn trốn trên địa bàn huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.

Còn đây là đối tượng Mai Tiến Phúc, chú xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc, phạm tội gây rối trật tự công cộng, mới bị công an huyện Xuân Lộc bắt trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2024.
Theo hồ sơ công an, ngày 15 tháng 8 năm 2022, do mâu thuẫn, Phúc cùng đồng bọn phạm tội gây rối trật tự công cộng tại thị trấn Gia Ray, huyện Xuân Lộc, rồi nhanh chân bỏ trốn.
Ngày 10 tháng 5 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc đã ra quyết định truy nã toàn quốc Mai Tiến Phúc.
Sau thời gian đồng bộ áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Xuân Lộc đã bắt được đối tượng Phúc.
Trong thời gian qua, các trinh sát truy nã tội phạm công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã nỗ lực vượt qua mọi khó khăn thử thách, sẵn sàng hy sinh quyền lợi cá nhân, kể cả công việc gia đình để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Tiếp tục chỉ đạo cho đội cảnh sát hình sự, các đội nghiệp vụ có liên quan và công an các xã thị trấn tiếp tục sử dụng nhiều cái biện pháp nghiệp vụ để rà soát, rồi phân tích và lên danh sách, cũng như là xác định những cái mối quan hệ và các địa phương mà các đối tượng vi phạm pháp luật đang trốn truy nã có thể là ẩn náu để chúng tôi tiến hành là xác minh truy bắt.
Bên cạnh đó là đối với lại những cái đối tượng mà gia đình chấp hành pháp luật.
Chúng tôi là kiên trì vận động thuyết phục, sử dụng cái tình cảm của gia đình để kêu gọi đối tượng ra đầu thú nhằm xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Có thể nói, ngoài việc nỗ lực truy bắt và vận động gia đình, người thân đưa con em đã vi phạm pháp luật ra đầu thú của lực lượng công an, rất cần sự vào cuộc của các ban ngành đoàn thể và nhân dân.
Bởi đối tượng bị truy nã trốn ở đâu cũng phải dựa vào nhân dân, tạo nhiều vỏ bọc khác nhau để ẩn náu.
Việc người dân đề cao cảnh giác, tham gia phát hiện, tố giác đối tượng trốn truy nã cho cơ quan công an là hết sức quan trọng và cần thiết.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử và tuyên phạt Trần Minh Bảo sinh năm 1988 và Võ Văn Triệu sinh năm 1986 cùng mức án tử hình, Phạm Thị Anh Thơ sinh năm 1992 tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào ngày 17 tháng 12 năm 2022, tại công ty chuyển phát nhanh, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình.
Phát hiện bắt quả tang Võ Văn Triệu đang có hành vi gửi 4 hộp giấy hình vuông có 348,28 gam loại heroin để gửi đi Úc.
Tiếp tục truy xét, công an quận Tân Bình tiếp tục kiểm tra chỗ ở của Phạm Thị Anh Thơ và đối tượng đã tự giao nộp một gói ni lông chứa tinh thể rắn loại metafetamin 0,2 gram.
Ngày 19 tháng 12 năm 2022, đối tượng Trần Minh Bảo cũng bị Công an quận Tân Bình phối hợp Công an quận 10 tiến hành kiểm tra hành chính nơi ở và đối tượng này đã tự nguyện giao nộp 7 gói ni lông chứa tinh thể rắn không màu có khối lượng 76,6 gram và thu giữ thêm 98,6753 gram ma túy loại methamphetamine.
Kết quả điều tra xác định vào các ngày 14 và ngày 16 tháng 12 năm 2022, Trần Minh Bảo, Phạm Thị Anh Thơ đã giúp cho Tí Năm không rõ lai lịch bán cho Võ Văn Triệu là hai bánh heroin lần lượt có khối lượng.
Là 350,5 gram và 348,2 gram. Khi Triệu đến công ty vận chuyển gửi số ma túy trên đi Úc thì bị phát hiện và thu giữ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai vừa lập hồ sơ xử lý nhóm người điều khiển xe mô tô phân khối lớn vi phạm tốc độ trên quốc lộ 1A đoạn qua huyện Trảng Bom.
Trước đó vào rạng sáng ngày 16 tháng 3, lực lượng chức năng nhận được tin báo về nhóm người chạy xe mô tô có biểu hiện vi phạm tốc độ trên quốc lộ 1A hướng từ tỉnh Đồng Nai đi tỉnh Bình Thuận.
Đến khoảng 4 giờ cùng ngày, trạm cảnh sát giao thông Suối Tre thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã bố trí lực lượng tuần tra trên quốc lộ 1A đoạn qua khu vực xã Trung Hòa, huyện Trảng Bom để kiểm tra.
Qua kiểm tra 40 phương tiện, lực lượng chức năng đã phát hiện và xử lý 20 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, trong đó có 19 trường hợp điều khiển xe mô tô chạy quá tốc độ và một trường hợp không có giấy phép lái xe.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Sơn La nói chung và một số huyện nói riêng thì một số hành vi như là bốc đầu, nẹt bô, lạng lách đánh võng đang có chiều hướng quay trở lại gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Và đây là hành vi vi phạm pháp luật không chỉ về trật tự an toàn giao thông đường bộ mà còn vi phạm về lỗi gây mất an ninh trật tự công cộng.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lò Văn Lịch và Lò Văn Thành về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo đó, Lịch và Thành đi uống rượu về không đội mũ bảo hiểm và có hành vi lạng lách, đánh võng, cản trở phương tiện đi cùng chiều, liên tục tạt đầu phương tiện đi ngược chiều, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông. Tôi có lên đám cưới nhà em trai trên bản và tôi đã gặp Lò Văn Thành, nên hai người đã rủ nhau lên bản Đán, Trường Sàng, đánh bia uống bia. Trên đường đi tôi có chở anh Thành, xe của tôi là biển kiểm soát 26B2 5.

Toàn bộ hành vi phạm tội, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Huỳnh Thị Bốn 16 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mới đây, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã phát đi cảnh báo chiêu trò lừa đảo mới bằng hình thức gửi bưu phẩm tới nhà dân.
Thông qua người vận chuyển hàng hóa. Bên trong bưu phẩm đó thì có thông báo trúng thưởng chứa mã QR.
Và trước việc các đối tượng liên tục thay đổi phương thức thủ đoạn mới để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người dân cần phải tiếp tục nâng cao cảnh giác hơn nữa.
Bỗng dưng nhận được một bưu phẩm lạ gửi đến nhà, người phụ nữ này hết sức bất ngờ khi mọi thông tin từ địa chỉ.
Họ tên đến số điện thoại của mình đều chính xác. Phía trong bưu phẩm là một phiếu cào trúng thưởng.
Theo như thông tin trong phiếu cào này, giải thưởng mà người phụ nữ này nhận được đó là một chiếc nồi chiên không dầu trị giá 3 triệu đồng.
Trong cái phiếu đó thì nó có cái thông tin thể hiện, họ thể hiện cái chương trình tri ân khách hàng này nọ, sau đó thì là họ đưa ra cái thẻ cào, mình khi mà cào lên thì sẽ hiển thị cái giải và giải đó nó có phần quà tương ứng. Và cái hình thức này nó dẫn dụ rằng là mình muốn nhận cái quà đó thì mình phải quét cái mã QR hiển thị trên cái phiếu đó, và cái mã QR nó sẽ hiện ra một cái đường link và.
Vì đã đọc được thông báo về hình thức lừa đảo này trên mạng nên chị đã rất tỉnh táo.
Tuy nhiên, nếu người nhận quét.
QR và làm theo hướng dẫn hoàn toàn có thể bị rơi vào bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Vì vậy, để phòng tránh, Cục An toàn Thông tin đã khuyến nghị người dân cần thận trọng khi quét mã.
Nhất là các mã sử dụng ở nơi công cộng hoặc chia sẻ qua mạng xã hội hay email.
Người dùng cũng cần xác định, kiểm tra kỹ thông tin tài khoản người chuyển mã QR.
Cũng như nội dung trang web mà mã QR đưa tới.
Bản chất cái mã QR code nó không có khả năng tấn công vào điện thoại hay tấn công vào máy tính của người dùng.
Sau khi mà chúng ta sử dụng điện thoại hay máy tính để chúng ta quét một cái QR code thì bao giờ cái điện thoại hay máy tính của chúng ta nó cũng sẽ hiển thị.
Cái thông tin của cái QR code đó, ví dụ như là số tài khoản hay đường link.
Thì trước khi mà chúng ta thực hiện chuyển khoản hay chúng ta bấm vào cái đường link.
Thì chúng ta cần phải kiểm tra kỹ xem là cái số tài khoản hay cái đường link này có đúng là cái số tài khoản của người bán hay không.
Sau khi mà chúng ta quét QR code thì để tránh bị nguy cơ lừa đảo thì chúng ta cần phải kiểm tra lại các cái thông tin.
Trước khi mà chúng ta thực hiện các cái thao tác, ví dụ như là chuyển tiền hay là bấm vào đường link.
Đồng thời với hình thức lừa đảo QR mới trên, người dân tuyệt đối không nhận bưu phẩm mà mình không đặt, không biết rõ nguồn gốc.
Khi phát hiện có trường hợp lừa đảo hình thức trên, cần kịp thời báo cho cơ quan công an gần nhất.
Chúng ta không nên nhận bưu phẩm từ những người lạ, những cái địa.
Chỉ là cần phải xác minh rõ những cái việc là chúng ta nhận là từ đâu.
Kiên quyết không nhận, từ chối nhận nếu như chúng ta không biết rõ những cái nơi mà gửi đến cho mình là ai.
Và trong trường hợp mà khi mà cái bưu phẩm mình nhận được.
Có những cái nội dung liên quan đến việc là nhận quà, nhận phần thưởng.
Và kèm theo đó là việc truy cập vào những cái đường link lạ hoặc là quét mã QR chẳng hạn.
Thì trong trường hợp này chúng ta phải tuyệt đối xác định rằng đây chính là cái thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các đối tượng.
Lừa đảo thông qua các mã QR không còn là chiêu trò mới.
Trước đây, đã có rất nhiều trường hợp người dùng sau khi quét mã QR trên các website hoặc email.
Đã bị điều hướng sang một trang lừa đảo.
Bị lấy cắp thông tin tài khoản hoặc dẫn dụ để tải mã độc về thiết bị.
Tuy nhiên, đối tượng lừa đảo ngày một trở nên tinh vi khi linh hoạt rất nhiều các chiêu trò khác nhau.
Vì vậy, người dân cần hết sức cảnh giác và thận trọng.
Công an tỉnh Điện Biên cho biết đã phối hợp cùng các đơn vị liên quan bắt giữ một đối tượng.
Có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm của công an tỉnh Điện Biên từ tháng 12 năm 2014.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy sau 10 năm lẩn trốn tại Lào cùng nhiều vũ khí nóng.
Đối tượng là Cứ An Nính, sau khi sang Lào đổi tên thành Thong Nhi Thò, sinh năm 1990.
Trước khi trốn có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Điện Biên.
Đối tượng bị bắt tại bản Sì Đa, cụm bản Xốp Hùn, huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì, Lào.
Thu ba khẩu súng, 97 viên đạn súng tự chế và nhiều bi sắt thuốc súng tự chế.
Còn tại Nghệ An vào ngày 16 tháng 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với Cục Phòng chống ma túy Bộ Công an Lào và các đơn vị chức năng.
Bắt giữ đối tượng sau 15 năm lẩn trốn.
Vào năm 2009, đối tượng Hạ Y Đía, trú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Bị bắt giữ vì tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thời điểm đó Đía mang thai nên được tại ngoại tại nhà.
Lợi dụng điều này, Hạ Y Đía đã bỏ trốn sang Lào, được sự hậu thuẫn của bố mẹ chồng.
Sinh sống lâu năm tại Lào nên sau đó không lâu thì Hạ Y Đía đã được nhập quốc tịch Lào.
Vào ngày 14 tháng 3, tổ công tác đã bắt giữ thành công đối tượng Hạ Y Đía.
Đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ và quần chúng nhân dân.
Hiện nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Đã hoàn tất thủ tục bàn giao đối tượng cho cơ quan chức năng để xử lý theo quy định.